Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có 633 ca mắc mới.
Bệnh nhân 28.471 đến 29.103. Trong số đó, một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Và 632 ca ghi nhận trong nước, có 482 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Các ca ghi nhận trong nước bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 600 ca, Bắc Giang 9 ca, Hà Nội 6 ca.
Hưng Yên 3 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Ninh Thuận 2 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bình Thuận 2 ca, Bình Định 1 ca.
Đắk Nông 1 ca, Lâm Đồng 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 1 ca.
Và tính đến 12 giờ ngày 11 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 27.185 ca ghi nhận trong nước và 1.918 ca nhập cảnh.
Có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới là Yên Bái, Quảng Trị.
Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương.
Phú Thọ, Nam Định, Quảng Nam và Lào Cai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa ký văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Tại thị xã Phước Long và Bình Long từ 12 h ngày hôm nay 11 tháng 7.
Sau khi hai địa phương này có 3 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Do tình hình dịch bệnh covid 19 diễn biến phức tạp tại nhiều huyện thành phố.
Ubnd tỉnh Bình Phước đã có văn bản thực hiện giãn cách huyện Chơn Thành theo chỉ thị số 16.
Còn thành phố Đồng Xoài và ba huyện Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản giãn cách theo chỉ thị 15.
Đến thời điểm này, tỉnh Bình Phước đã có 25 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Gồm thị xã Bình Long, thị xã Phước Long, thành phố Đồng Xoài, các huyện Hớn Quản, Bù Gia Mập, Chơn Thành, Lộc Ninh.
Trung tâm Y tế huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương cho biết.
Cơ quan y tế đã vận động được các công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Ampax International.
Quay lại công ty và tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Đây là số công nhân đã xô cửa công ty bỏ chạy vào tối ngày 10 tháng 7 sau khi phát hiện có ca nhiễm tại đây.
Kết quả test nhanh bước đầu 650 công nhân liên quan hiện đang âm tính với SARS-CoV-2.
Cơ quan y tế Bầu Bàng xét nghiệm lần 1 và lần 2 phát hiện một cặp vợ chồng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa nơi ở là khu trọ và khu vực làm việc trong một.
Ty tại khu công nghiệp Bầu Bàng.
Do cơ quan y tế truy vết phát hiện con gái của cặp vợ chồng làm việc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Ampax International nghi dương tính SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã khoanh vùng hai nhà xưởng C và D của công ty.
Để tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho các công nhân.
Tại thời điểm này, khi lực lượng y tế đến truy vết đúng lúc công ty cho tan ca.
Ở các xưởng sản xuất khác. Công nhân ra ngoài nghe tin tỏ ra lo sợ.
Nên xô đẩy cổng để chạy ra ngoài.
Lực lượng chức năng huyện Bầu Bàng phối hợp với ngành y tế huyện và công ty.
Đã kêu gọi tuyên truyền các công nhân cần nêu cao tinh thần vì cộng đồng.
Và giải thích việc xét nghiệm là vì đảm bảo an toàn sức khỏe cho công nhân.
Trong đêm, các công nhân đã hiểu và hợp tác quay lại làm công tác truy vết.
Xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Dự kiến từ nay đến ngày 12 tháng 7, gần 5.000 công nhân của công ty trên.
Sẽ được lực lượng y tế tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm test covid mười chín.
Để kiểm tra sức khỏe cho toàn thể công nhân.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 xuất hiện thì ngay lập tức những chốt kiểm soát dịch.
Được dựng lên, lực lượng làm nhiệm vụ ở các chốt kiểm soát dịch nay.
Đã không quản ngại nguy hiểm, ngày đêm cùng chung tay tham gia vào cuộc chiến.
Đẩy lùi dịch Covid 19, ghi nhận về một đêm trực kiểm soát Covid 19.
Ở các chốt kiểm soát dịch tại tỉnh Quảng Ngãi.
Mươi giờ đêm, tại chốt kiểm soát dịch trên tỉnh lộ 621.
Qua xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an, dân quân tự vệ túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát người ra vào địa phương.
Đo thân nhiệt tất cả những người qua chốt. Đã nhiều ngày, các anh em làm việc xuyên đêm. Dịch Covid-19 xuất hiện tại địa bàn nên nhiệm vụ này càng nặng nề hơn. Chiến sĩ ở đây là làm không có ngờ đêm, từ đêm đến sáng rất là yên tâm cho.

Bùi Tuấn Vũ, Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Công Thành, Nguyễn Ngọc Tuấn, Nguyễn Quốc Thịnh, Trịnh Việt Tiệp và Khổng Quốc Việt đều trú trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày 9 tháng 7 năm 2021, 8 tổ công tác đồng loạt đột kích tiếp cận nơi cư ngụ của 8 đối tượng nêu trên và đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra để làm rõ hành vi.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 860 triệu đồng tiền mặt, 4 xe ô tô, 13 điện thoại di động, 6 xe máy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an xác định.
Từ đầu tháng 6 năm 2021 đến ngày 8 tháng 7 năm 2021, các con bạc đã đặt cược số điểm đánh bạc qua mạng tương đương với số tiền là 350 tỷ đồng.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Đức Sang, trú khu phố Xuân Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào sáng ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp.
Công an thành phố Đồng Xoài và công an phường Tân Phú tổ chức bắt quả tang Hoàng Đức Sang đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet tại quán cà phê có địa chỉ tại khu phố Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Từ chiếc điện thoại di động Sang sử dụng để đánh bạc. Bước đầu cơ quan công an đã xác định trong ngày 5 tháng 7 năm 2021, Hoàng Đức Sang đã tham gia cá cược tổng cộng là 135 trận bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 650 triệu đồng.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tiếp cận 63 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép sang Trung Quốc. Trong số các công dân này có một đối tượng bị truy nã.
Công dân này gồm 40 nam, 13 nữ, có hộ khẩu thường trú tại 21 tỉnh thành phố trên cả nước. Trước khi bàn giao, các công dân được khám sàng lọc, đo thân nhiệt, có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 và được đưa về khu cách ly phòng chống dịch.
Trong vòng 21 ngày trước khi trở về địa phương.
Qua rà soát thông tin, trong số trên có một trường hợp là đối tượng truy nã.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra lệnh truy nã trước đó.
Đối tượng đã bị xử lý theo pháp luật Trung Quốc với án phạt 7 năm tù.
Sau khi hoàn thành các thủ tục tiếp nhận.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng truy nã cho công an tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Khoảng 0 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi đã truy quét và xử lý một nhóm khoảng 20 thanh thiếu niên.
Độ tuổi từ 14 đến 16 tụ tập đua xe trái phép trên tuyến đường Hoàng Sa.
Đoạn qua xã Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kịp thời xử lý 4 đối tượng và tạm giữ 5 xe mô tô.
Lập biên bản xử lý hành chính đối với Nguyễn Công Bình.
Về hành vi đua xe trái phép.
Và một số lỗi vi phạm khác, phạt hành chính hơn 10 triệu đồng.
Tịch thu xe mô tô, trong đó có cả lỗi của chủ phương tiện giao xe cho người vi phạm.
Ngoài ra, cơ quan công an còn xử lý hành chính đối với ba đối tượng khác.
Vì tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông và không chấp hành các biện pháp giãn cách xã hội.
Trong thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, hiện đã có thêm nhiều địa phương trên cả nước.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo từng mức độ khác nhau, tùy thuộc vào tình hình thực tế.
Tại Đồng Tháp, 5 huyện, thành phố của tỉnh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Kể từ giờ ngày 11 tháng 7, gồm thành phố Sa Đéc và các huyện Châu Thành, Lai Vung, Lấp Vò, Cao Lãnh.
Bình Dương quyết định thực hiện giãn cách xã hội thêm hai huyện Bầu Bàng từ giờ ngày 11 tháng 7.
Và Dầu Tiếng từ giờ ngày 12 tháng 7.
Trước đó, bốn đô thị lớn nhất của Bình Dương giáp với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Đã giãn cách theo chỉ thị số 16.
Là Dĩ An, Thuận An, Tân Uyên và Thủ Dầu Một.
Từ giờ ngày 12 tháng 7, 10 huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh Tiền Giang.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Riêng huyện Tân Phú Đông thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Trước đó, từ ngày 12 tháng 6, toàn tỉnh Tiền Giang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Huyện Cái Bè, thị xã Cai Lậy và thành phố Mỹ Tho giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Để phòng chống dịch COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng, kiềm chế kiểm soát hiệu quả sự lây lan.
Tỉnh An Giang đã quyết định toàn tỉnh thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 11 tháng 7.
Dịch COVID-19 tại tỉnh Khánh Hòa cũng đang có diễn biến phức tạp.
Từ ngày 3 tháng 7 đến 16 h ngày 10 tháng 7, Khánh Hòa đã ghi nhận 231 ca dương tính.
Cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung cao độ.
Cho công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ghi nhận của nhóm phóng viên INTV tại thị xã Ninh Hòa.
Địa phương có nhiều ca mắc COVID-19 nhất của tỉnh Khánh Hòa.
Chốt phong tỏa phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tổ dân phố 1.
Phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là khu dân cư đầu tiên của thị xã phát hiện ca dương tính với covid mười chín.
Và cũng là khu phong tỏa đầu tiên của thị xã.
Những ngày qua, lực lượng công an cùng với lực lượng bảo vệ dân phố và dân quân địa phương.
Không kể ngày đêm.
24 trên 24 giờ, cắm chốt, kiểm soát chặt chẽ, đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Phòng ngừa, xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh liên quan đến an ninh trật tự.
Không để người không có nhiệm vụ ra vào khu vực phong tỏa. Hiện tại trên địa bàn xảy ra tình hình dịch Covid lây lan trên cộng đồng, cảnh sát khu vực phối hợp với lực lượng ban ngành, lực lượng dân quân thường trực, lực lượng bảo vệ dân phố là tiến hành đảm bảo an ninh trật tự các chốt, tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân biết được cái nguyên tắc để bảo vệ.
Như là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo nguyên tắc 5K của chính phủ.
Một tuần kể từ khi xuất hiện ca F0 đầu tiên, ngày nào thị xã Ninh Hòa cũng ghi nhận những ca nhiễm mới.
Có ngày lên đến hàng chục ca.
Và đến chiều ngày 9 tháng 7, địa phương này đã ghi nhận 145 ca với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Bất kể giờ giấc, cứ mỗi khi ghi nhận thông tin mới, lực lượng công an lại tức tốc lên đường.
Phối hợp tổ chức truy vết các trường hợp F1, F2 nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch ra cộng.
Đồng. Đó cũng là thời gian 100% cán bộ chiến sĩ không nghỉ, luôn trong tư thế trực chiến. Ngay từ khi phát hiện cái ca nghi nhiễm trong cộng đồng tại địa bàn thị xã Ninh Hòa, thì công an thị xã Ninh Hòa đã chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với lại các lực lượng quân sự, y tế, biên phòng và các cơ quan chức năng khác trên địa bàn đã tiến hành truy vết, khoanh vùng.
Đưa người đi cách ly, đồng thời tăng cường lực lượng triển khai các chốt tại các khu vực khoanh vùng.
Phong tỏa để đảm bảo không để dịch bệnh lây lan sang diện rộng.
Đồng thời chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an các xã phường tăng cường lực lượng.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại các khu vực bị phong tỏa.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng tình hình dịch bệnh để gây rối an ninh trật tự.
Đến thời điểm này, toàn thị xã Ninh Hòa đã có 41 khu vực với trên 100 chốt phong tỏa ở nhiều xã phường.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an thị xã Ninh Hòa.
Vừa phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện phong tỏa, truy vết.
Vừa đẩy mạnh các công tác nghiệp vụ bảo vệ an ninh an toàn tại các điểm cách ly tập trung.
Đấu tranh phòng chống tội phạm lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.
Theo thống kê của Công an tp Hồ Chí Minh, sau 2 ngày thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố đã lập biên bản xử lý 203 trường hợp vi phạm quy định với tổng số tiền phạt 389 triệu đồng.
Theo đó, tính đến 12 giờ trưa ngày 10 tháng 7, các chốt kiểm soát của thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện.
Đã kiểm tra 51.890 lượt phương tiện gồm ô tô, mô tô, xe chở chuyên gia.
Xe chở bệnh nhân, công nhân, xe tải với số người được kiểm tra là 33.624 người.
Kết quả đã lập biên bản 203 trường hợp về các hành vi không đeo khẩu trang.
Ra đường không có lý do chính đáng, mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Với tổng số tiền phạt là 389 triệu đồng.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Chí Hiếu Minh Thanh, sinh năm 1994.
Trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị công an thành phố Cà Mau tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Sự việc xảy ra tại khu cách ly phòng chống dịch COVID-19 thuộc địa bàn khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, do nhớ lại mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 4 tháng 7.
Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh là đối tượng cách ly tập trung tại Trung đoàn Bộ binh 896.
Đã đánh người cùng cách ly.
Nhận được tin báo, đồng chí cán bộ công an phường 6 thành phố Cà Mau.
Cùng cán bộ có liên quan bảo đảm công tác an ninh trật tự và y tế đã mời Thanh để làm rõ.
Trong lúc làm việc, bất ngờ Thanh xông vào đánh đồng chí cán bộ công an.
Sau đó Thanh đã bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế và lập biên bản.
Được biết, Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh là đối tượng từng có một tiền án.
Việc điều tra được thực hiện theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Và hiện Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh đã bị tạm giam để tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Nghi Sơn.
Liên quan đến vụ án, bệnh nhân số 26.025, trú tại xã Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn.
Là nhân viên nhà hàng làm việc tại phường 2 quận 8 tp hcm.
Ngày 1 tháng 7, bệnh nhân đi trên chuyến bay số hiệu VN 1274 từ sân bay Tân Sơn Nhất về sân bay Thọ Xuân.
Sau đó đi xe taxi về nhà.
Bệnh nhân thực hiện khai báo y tế tại trạm y tế xã và được trạm y tế xã yêu cầu thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, bệnh nhân này đã không thực hiện yêu cầu của cán bộ y tế và vẫn đi chợ, đi ăn sáng.
Tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn xã.
Ngày 3 tháng 7, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 1, kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên đến ngày 9 tháng 7 thì kết quả xét nghiệm lần 2, bệnh nhân lại dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn truy vết.
Đến chiều ngày 10 tháng 7 đã ghi nhận có 14 người là F1 và 90 người là F2 của bệnh nhân.
Trong đó một người là F1, con trai của bệnh nhân 3 tuổi, cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ubnd phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương đã ra quyết định về việc tạm dừng hoạt động.
Chợ đầu mối nông sản Hàng Bông Phú Hòa để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đây là chợ đầu mối nông sản lớn nhất tỉnh Bình Dương hiện nay.
Nằm trên đường Phú Lợi thuộc phường Hòa Phú, Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Theo đó, Ubnd phường Phú Hòa yêu cầu tạm dừng các hoạt động tập kết, mua bán hàng hóa trực tiếp.
Tại khu vực chợ Hàng Bông Phú Hòa.
Từ giờ ngày mười tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian này, cơ quan chức năng sẽ tăng cường kiểm tra, xử lý thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Phối hợp với các ngành có liên quan xử lý các hộ kinh doanh cá nhân không chấp hành quy định tạm dừng hoạt động.
Trước đó, tỉnh Bình Dương cũng ra quyết định yêu cầu tạm dừng các chợ tự phát đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết, đến nay.
Thành phố đã hỗ trợ cho trên 60 lao động tự do.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Là nhóm đối tượng thuộc gói hỗ trợ an sinh lần 2 trị giá gần 900 tỷ đồng của tp hcm.
Tính từ ngày 6 tháng 7 năm 2021 đến nay.
Thành phố đã hỗ trợ cho trên 40 lao động tự do.
Người bán vé số dạo trên địa bàn.
Mức hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người.
Từ gói an sinh 886 tỷ đồng vừa được tp hcm triển khai trong đợt dịch thứ tư này.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm, có
30 lao động tự do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Được thụ hưởng gói hỗ trợ lần.
Nhằm chia sẻ với người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín trong thời gian thực hiện chỉ thị.
16, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm cũng vừa chi 3,9 tỷ đồng để hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Lương thực thực phẩm cho người yếu thế, hộ khó khăn trên địa bàn 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Mỗi xuất quà trị giá 300.000 đồng.
Tiếp tục là các tin tức an ninh kinh tế.
Chiều qua ngày 10 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Qua khám xét 16 địa điểm liên quan đến đường dây buôn lậu do Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, 52 tuổi cầm đầu, đã thu giữ khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu usd.
Hơn 1,7 tỷ đồng và nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.
Sau khi bắt giữ 10 Tường, đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu 51 kg vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã dẫn giải đối tượng về nhà.
Ở ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiến hành tống đạt lệnh khám xét nhà.
Cùng thời điểm này, hơn 150 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ công tác đồng loạt khám xét 15 địa điểm.
Là cửa hàng kinh doanh vàng và nhà ở của một số đối tượng có liên quan trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện An Phú.
Tại các địa điểm khám xét, cơ quan điều tra thu giữ được khoảng 36 kg vàng, 1,27 triệu usd.
Hơn 1,7 tỷ đồng.
Nhiều thiết bị điện tử và tài liệu chứng cứ có liên quan đến hành vi giao dịch tiền vàng qua biên giới của các tiệm vàng.
Và của 10 Tường và các đối tượng có liên quan đến vụ án như intv đã đưa.
Ngày 30 tháng 10 năm 2020, các lực lượng chức năng đã tổ chức bắt giữ nhóm đối tượng.
Đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc khóm Vĩnh Chánh 1.
Phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Quá trình điều tra, cảnh sát xác định Mười Tường là nhân vật chính trong vụ vận chuyển.
kg vàng nói trên.
Sau gần 8 tháng bỏ trốn, Mười Tường đã bị cảnh sát bắt giữ.
Sau khi 10 Tường bị bắt, 7 bị can khác cũng ra đầu thú.
Đọc báo phải trả phí có lẽ còn khá mới mẻ với độc giả ở Việt Nam.
Nhưng trên thế giới đây là xu hướng khá phổ biến.
Thời gian gần đây.
Nhiều đơn vị báo chí Việt Nam đã đi tiên phong trong lĩnh vực này với những tín hiệu tích cực.
Bước đầu cho thấy thu phí đọc báo điện tử là xu thế tất yếu của thời đại công nghệ.
Do đó không phải là chặng đường dễ dàng.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Hiện nay, báo điện tử Việt Nam Plus của Thông tấn xã Việt Nam.
Đã trở thành cơ quan báo chí đầu tiên và duy nhất của Việt Nam.
Thu phí đọc nội dung trên nền tảng digital.
Mới đây, tạp chí điện tử Ngày Nay, ngàynay.vn.
Cũng đã tiến hành thu phí trực tuyến.
Trở thành tạp chí điện tử đầu tiên ở Việt Nam thu phí người đọc.
Có thể nói, việc thu phí báo điện tử là sự tiên phong.
Mở đường cho một xu hướng mới của báo chí Việt Nam hiện đại.
Thu phí bảo trì mặc dù khó khăn.
Nhưng các tòa soạn báo cũng có thể triển khai thực hiện được.
Tờ báo có tính lan tỏa, tờ báo có tính đổi mới, tính sáng tạo.
Tờ báo được giữ được uy tín trong lòng độc giả.
Độc giả sẵn sàng cũng sẽ chia sẻ một phần.
Kinh phí khi gọi là đọc những cái sản phẩm báo chí chất lượng cao.
Cùng với xu hướng này, một số báo hay các tạp chí điện tử khác.
Cũng đang chuyển mình về chất lượng, về nội dung.
Để hướng tới việc thu phí người đọc.
Nhiều lãnh đạo các tòa soạn báo cũng như các nhà báo, phóng viên.
Đều cho rằng dù không phải lúc nào cũng thành công.
Nhưng đây là hướng đi đúng đắn trong xu thế công nghệ và toàn cầu hóa.
Báo chí Việt Nam bắt đầu có những cái ý.
Tưởng và cũng đã có một số cơ quan báo chí.
Bắt đầu làm cái mô hình báo chí thu phí và báo chí điện tử thu phí.
Có thể nói đầu tiên là tờ tạp chí Ngày Nay.
Hiện nay thì theo tôi biết là Vietnamnet cũng đang tiến hành.
Ngoài ra còn một vài cơ quan báo chí khác.
Và kể cả bên bên tôi, khi còn là tờ báo cho đến bây giờ chuyển thành tạp chí.
Cái Người Đưa Tin, cái tờ báo điện tử bây giờ là tạp chí điện tử Người Đưa Tin.
Thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch từ 10 năm trước, gần 10 năm trước.
Ngay từ khi ra đời, sau khoảng 1-2 năm chúng tôi đã có kế hoạch.
Biến nó thành một cái tờ báo điện tử có thu phí ở một số nội dung thông tin.
Đấy là một cái xu hướng tất yếu của báo chí thôi.
Bởi vì trên thế giới thì chúng ta đã biết là New York Times.
Họ đã tổ chức, đã làm cái việc là thu phí điện tử.
Và họ đã có một cái doanh thu còn vượt cả.
Cái doanh thu của quảng cáo.
Đấy là một cái xu hướng mà tất cả các báo.
Tất cả các báo của các quốc gia và kể cả các tờ báo của Việt Nam.
Đều hướng đến xu hướng đấy và mong muốn thực hiện được điều đấy.
Để mình các tờ báo không còn phải lệ thuộc vào một số báo về ngân sách.
Hay một số báo thì đang lệ thuộc rất nhiều về quảng cáo.
Thì cái xu hướng đấy là một cái xu hướng mở ra.
Để cho các tờ báo có thể là tiến tới được tự chủ cái tài chính của mình.
Thưa quý vị, dù còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Song việc triển khai thu phí đọc báo điện tử cho thấy.
Có nhiều tiềm năng khi không ít độc giả sẵn sàng trả phí.
Để tiếp cận thông tin được sàng lọc.
Xác định đây là xu thế của báo chí hiện đại.
Song báo chí cũng phải xác định đương đầu với không ít thách thức.
Khi tham gia vào sân chơi này.
Thu phí báo điện tử online em thấy khả thi và đồng tình với việc này.
Vì thứ nhất là nó nâng cao cái chất lượng đánh giá của bạn đọc.
Đối với các tòa soạn báo.
Và thứ hai là thời đại công nghệ 4.0 này phát triển.
Thì mọi người sẽ sử dụng và đọc tin tức báo điện tử nhiều hơn báo giấy.
Thì một phần là đánh giá chất lượng hoặc là thu thêm phí đấy.
Thì cũng sẽ nó là một cái nguồn động viên tích cực.
Để cho các cái phóng viên hoặc các tòa soạn báo là có thêm động lực để phát triển.
Không có cách nào khác là báo chí sẽ phải làm nội dung của mình.
Đúng với nghĩa của nội dung thông tin báo chí.
Cung cấp cho bạn đọc những cái nội dung mà chỉ có báo chí.
Với đội ngũ có kỹ năng, có trình độ, có nhiệm vụ, có chức năng.
Và được pháp luật và được nhà nước bảo hộ và cho phép.
Làm những cái việc đó mới làm được những cái nội dung thông tin.
Nó chính xác, xác thực, nó sâu sắc, nó có góc nhìn, nó có bản sắc.
Và nó có giá trị thì đến lúc đó báo chí mới bán được.
Tâm lý của người Việt Nam, người ta hay nói đùa là thích.
Chơi xài đồ chùa.
Báo chùa, báo bao cấp.
Thứ hai nữa là chưa có thói quen là bỏ tiền ra để mua thông tin.
Người ta mua những cái gì có thể cầm trên tay được, dùng được.
Nhưng mà cần phải làm mà tôi rất ủng hộ.
Và tôi nghĩ ở nước ngoài làm được thì ta không có lý do gì không làm được.
Thay đổi thói quen người đọc, làm thế nào giữ chân họ?
Thì chất lượng nội dung phải là hàng đầu.
Đó phải là những bài viết thực sự chuyên sâu, có tính phân tích.
Dự báo có tính độc quyền, hấp dẫn.
Bên cạnh đó, hãy đặt độc giả vào vị trí trung tâm.
Xác định nhu cầu của độc giả, có phương thức thanh toán dễ dàng.
Thu phí báo chí điện tử thì nó cũng rất là tốt.
Vì thời đại nó 4.0.
Thế là cái việc đọc báo thu phí thì là nó cũng tôi thấy là.
Nhất trí trong cái vấn đề thời đại này thôi.
Cái việc mà thu phí đối với các cái hoạt động tin tức nói chung.
Cũng như đối với báo điện tử nói riêng là một việc làm cần thiết.
Tất nhiên cái việc mà thu phí đó nó phải có một cái tiến trình.
Và nó cũng đòi hỏi các cái báo điện tử phải tự hoàn thiện mình.
Bởi vì rõ ràng là nếu như anh chỉ là những cái tin lấy lại.
Và xào xáo một chút ấy, thì rõ ràng cái việc thu phí nó không gọi là xứng đáng.
Mức thu phí 5.000 đồng cho một bài báo hay 10.000 đồng một tuần.
đồng một tháng để tiếp cận thông tin chất lượng.
Đều quá nhỏ so với công sức và trí tuệ.
Mà các nhà báo và tòa soạn bỏ ra.
Đây là việc cần thiết.
Điều này không chỉ đơn thuần thể hiện sự trân trọng những giá trị lao động của nhà báo.
Mà còn để họ thấy được trách nhiệm của mình với bạn đọc và tác phẩm của mình.
Đồng thời khắc phục tình trạng vi phạm bản quyền báo chí.